Hướng tới kỷ niệm 550 năm thành lập huyện Nghi Xuân, chiều ngày 25 tháng 7, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã trao tặng 45 suất quà trị giá mỗi suất 70 triệu đồng.
Nhằm hỗ trợ làm nhà tình nghĩa cho các hộ nghèo trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Toàn bộ nguồn kinh phí hỗ trợ do báo Nhân dân kêu gọi, kết nối với các tổ chức cá nhân trong nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng biên tập báo Nhân dân Thuận Hữu cho biết.
Báo Nhân dân cam kết sẽ đồng hành cùng huyện Nghi Xuân tiếp tục kết nối.
Kêu gọi những cá nhân tổ chức trong nước chung tay giúp đỡ các hộ nghèo.
Phần đầu đến hết năm 2019, huyện Nghi Xuân sẽ không còn những ngôi nhà ẩm thấp.
Rột nát và mất an toàn.
Bí thư huyện ủy Nghi Xuân Phan Tấn Linh thay mặt lãnh đạo huyện Nghi Xuân cho rằng.
Việc hỗ trợ người nghèo làm nhà mới có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Và cũng là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới của địa phương.
Cấp ủy chính quyền huyện Nghi Xuân mong muốn sẽ có thêm nhiều nhà hảo tâm chung tay góp sức.
Giúp Nghi Xuân hiện thực hóa mục tiêu này.